Tại Hà Nội, nhân kỷ niệm 62 năm Ngày Thầy thuốc Việt Nam, Bệnh viện Ca Trung ương đã tổ chức khánh thành công trình nhà lưu trú cho người nhà bệnh nhân tại bệnh viện.
Trong những năm qua, để tiết kiệm tối đa chi phí chữa bệnh, nhiều người nhà bệnh nhân không đủ tiền hoặc tiết kiệm tiền nên đã không thuê nhà trọ mà nằm vật vạ ở các hành lang, gầm cầu thang hoặc bất kỳ chỗ nào có thể tranh thủ ngồi hay nằm được tại bệnh viện.
Điều này vừa ảnh hưởng sức khỏe, mất vệ sinh, ảnh hưởng đến việc chữa, điều trị của người bệnh, nội quy bệnh viện, cảnh quan trong bệnh viện, trong khi bệnh viện K đang rất quá tải bệnh nhân.
Thực hiện chỉ đạo của Bộ trưởng Bộ Y tế, sau chuyến khảo sát đánh giá mức độ hài lòng của người bệnh, Bệnh viện K đã khắc phục khó khăn của bệnh nhân khi đến khám và điều trị tại bệnh viện.
Trong đó có công trình nhà lắp ghép phục vụ lưu trú cho người nhà bệnh nhân với quy mô 240 giường để giúp đỡ người nhà bệnh nhân hoàn cảnh khó khăn có chỗ nghỉ lưu trú để chăm sóc người nhà nằm viện.